Hàu là thực phẩm hải sản bổ dưỡng, được nhiều người cho là trợ thủ đắc lực, hỗ trợ trong chuyện chăn gối, tăng chất lượng tinh trùng của nam giới.
Điều này liệu có đúng?
Theo các chuyên gia, hàu chứa rất nhiều kẽm, so với các thực phẩm khác, hàm lượng kẽm ở hàu gấp 6 đến 10 lần.
Các nghiên cứu cho thấy tình trạng kẽm thấp có liên quan đến mức testosterone thấp, chất lượng tinh trùng kém và tăng nguy cơ vô sinh ở nam giới.
Ngoài ra, bổ sung kẽm làm tăng mức độ testosterone và số lượng tinh trùng ở những người ít kẽm.
Trong khi đó, nam giới bị mất kẽm rất nhiều.
Mỗi lần xuất tinh, cơ thể sử dụng hết khoảng 5 mg kẽm, tương đương với 50% lượng kẽm mà cơ thể người đàn ông cần trong một ngày.
Biểu hiện đầu tiên của người thiếu kẽm là giảm ham muốn tình dục, hầu hết đều giảm lượng tinh trùng và kích thích tố sinh dục nam thấp.
Thêm vào đó, khẩu phần ăn của người dân Việt Nam chỉ đáp ứng 57% nhu cầu kẽm, vì thế tình trạng thiếu kẽm ở cánh mày râu khá phổ biến.
Tuy nhiên, bổ sung kẽm như thế nào mới hợp lý?
Khi muốn tăng chất lượng tinh trùng thì có nên ăn mỗi hàu mà bỏ qua các thực phẩm khác hay không?
Mời quý vị cùng lắng nghe tư vấn từ Thạc sĩ Bác sĩ Phan Chí Thành, Chánh văn phòng Trung tâm Đào tạo Bệnh viện Phụ sản Trung ương. Trong hàu chỉ có nhiều kẽm thôi. Và kẽm.
Thì đúng là có tác dụng tốt cho tinh trùng. Tuy nhiên chúng ta không cần quá nhiều. Chúng ta cần thực phẩm cân đối. Kẽm có thể đến từ các loại rau củ quả khác rất là nhiều. Và thực ra là bổ sung kẽm cho đàn ông thì chúng ta chủ yếu điều quan trọng là những anh thiếu kẽm thôi. Chứ những anh mà thừa cân béo phì, thừa đạm rồi, thừa mỡ máu rồi, thừa axit uric rồi thì bổ sung hàu là gần như là không có giá trị.
Cái điều chính của chúng ta ở đây là cần giảm cân, cần ăn thật nhiều rau củ quả và bổ sung các loại vi chất khác nữa, chứ không phải mỗi có kẽm và hàu.
Do đó ở đây gần như chúng ta nói cái chế độ ăn để mà tốt nhất cho đàn ông là phải nhiều rau củ quả, chứ không hẳn lúc nào chúng ta bổ sung thật nhiều đạm vào.